Chào mừng ngày Giải phóng miền Nam 30 tháng 4 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Đồng Mô Sơn Tây Hà Nội đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, trong đó điểm nhấn là chợ vùng cao với chủ đề Sắc màu Lai Châu.
Phiên chợ vùng cao được tổ chức nhằm tái hiện không gian văn hóa mang đậm sắc màu các dân tộc vùng Tây Bắc, Đông Bắc.
Đây cũng là dịp để du khách được trải nghiệm không khí, nét độc đáo của chợ phiên vùng cao và thưởng thức đặc sản truyền thống, các hoạt động dân ca dân vũ, trò chơi dân gian của các dân tộc Mông, Hà Nhì, Si La, La Ha, Thái, Tày, Giao và Khơ Mú.
Lần đầu tiên tôi lên trên làng văn hóa và tôi rất là thích. Tôi lên tôi xem đồng bào dân tộc này, họ tổ chức những cái lễ hội của họ mà tôi tưởng chừng như là phải lên tận nơi thì tôi mới được trực tiếp xem.
Nhưng mà hôm nay tôi đến đây tôi đã được xem và tôi cảm thấy rất là vui và phấn khởi.
Trong chuỗi các hoạt động, đáng chú ý là phần tái hiện các lễ hội đặc sắc của đồng bào các dân tộc, trong đó có lễ tái hiện Tết mừng lúa mới của dân tộc Sila, tỉnh Lai Châu.
Theo quan niệm của đồng bào Sila, trong suốt quá trình sản xuất của gia đình và dòng họ luôn có sự che chở của tổ tiên, ông bà, cha mẹ.
Để tỏ lòng biết ơn, đồng bào Sila lấy những hạt lúa chín đầu tiên của vụ mùa về cúng tổ tiên trước khi thu hoạch.
Khi lễ cúng kết thúc cũng là lúc các điệu múa, tiếng kèn vang lên, mong muốn một mùa bội thu an lành và ấm no.
Đối với đồng bào Si La chúng tôi thì chỉ chọn ngày có thể là Tết thì thường thường vào ngày con trâu ngày xưa ấy.
Còn lễ lúa mới thì đồng bào Si La chọn ngày con rồng con gián để bội thu nó nằm như con rồng con gián cuốn chặt những cái hồn linh hồn của những cái thóc lúa để cuộn lại như con rồng con gián.
Cho nên thường.
Chọn ngày con rồng con giáng.
Hoạt động diễn ra từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 tại ngôi nhà chung sẽ là bức tranh đa sắc màu của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.